Để cơ quan công an có biện pháp xử lý nhanh, xử lý đúng theo quy định của pháp luật để bảo vệ tài sản cho người dân. Tội phạm cướp tài sản thường mang tính manh động, liều lĩnh.
Do vậy, người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác loại tội phạm này.
Và có biện pháp tự bảo vệ tài sản của mình.
Chính quyền các cấp tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Triển khai rộng rãi mô hình camera an ninh để phòng ngừa các loại tội phạm.